Trong nhiều năm trở lại đây, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết Việt Nam luôn nằm trong nhóm nước có tỷ lệ kháng kháng sinh cao nhất thế giới.
Có tới 88% kháng sinh tại thành thị được bán ra mà không cần kê đơn. Ở nông thôn tỷ lệ này lên đến 91.
Đây là một thực trạng đáng báo động bởi kháng kháng sinh không chỉ gây khó khăn cho việc điều trị mà còn khiến người bệnh mất đi cơ hội được cứu sống.
Chất lượng dân số cũng có thể vì đây mà giảm đi do gánh nặng bệnh tật.
Đứng trước thách thức này, Bộ Y tế đã và đang thực hiện nhiều biện pháp để phòng chống kháng kháng sinh cũng như kêu gọi sự chung tay của toàn xã hội.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là một trong những bệnh viện tiếp nhận nhiều bệnh nhân có tỷ lệ nhiễm vi khuẩn kháng kháng sinh cao nhất.
Có thời điểm tỷ lệ này lên tới 60.
Đối với các bác sĩ, tình trạng kháng kháng sinh của nhiều người bệnh khiến bản thân người thầy thuốc đôi khi bên cạnh sự nỗ lực.
Thì chính họ cũng mong có những phép màu trong cuộc chiến giành giật sự sống cho bệnh nhân.
Kháng kháng sinh thực sự trở thành cơn ác mộng.
10 năm trở lại đây thì trên thế giới thì gần như không có thêm một loại kháng sinh mới được nghiên cứu cũng như được đưa ra đời để sử dụng.
Nhưng trong đó thì tình hình mà vi khuẩn, các cái vi khuẩn kháng kháng sinh thì ngày càng gia tăng.
Mà đến cái điều mà chúng tôi lo ngại nhất là đến thời điểm các vi khuẩn nó kháng hết với những kháng sinh mà mình có.
Thì việc mà những bệnh nhân nhiễm trùng mà nhiễm những con vi khuẩn đấy thì cơ hội cứu được gần như rất là thấp.
Bệnh nhân Đặng Văn Thêm, 38 tuổi, chẩn đoán viêm phổi nặng do cúm A.
Các xét nghiệm cho thấy xuất hiện vi khuẩn kháng hầu hết tất cả kháng sinh.
Hiện vẫn phải có chế độ hỗ trợ rất cao, nhưng tiên lượng vẫn khó nói.
Những hình ảnh này cho thấy sự đáng sợ của kháng kháng sinh là như thế nào.
Nếu như chúng ta không áp dụng các biện pháp phòng chống kháng thuốc ngay từ bây giờ.
Thì rất nhanh các cái thuốc sẽ bị kháng và không còn giá trị điều trị bệnh nữa.
Phải hiểu là kháng sinh là cái thuốc chỉ để dùng để diệt các cái nhiễm trùng do vi khuẩn thôi.
Nó không có tác dụng với lại virus hay là ký sinh trùng hay những cái thuốc khác.
Khi có nhiễm khuẩn thì có thể là có sốt, nhưng sốt thì có rất nhiều căn nguyên gây nên.
Và vì vậy cho nên là quan trọng nhất là mình phải được các bác sĩ thăm khám.
Bên cạnh việc nâng cao nhận thức từ cộng đồng, ngành y tế cũng cần có giải pháp căn cơ tổng thể.
Tuyên truyền người dân phòng bệnh chủ động tốt nhất bằng việc tiêm vaccine.
Người dân sẽ không tự ý mua thuốc.
Về điều trị nếu họ được tiếp cận dịch vụ y tế có chất lượng tốt một cách dễ dàng, thuận lợi.
Ngay cả chính việc quản lý kê đơn kháng sinh của bác sĩ cũng cần làm sao đúng kháng sinh đồ cho đúng tình trạng bệnh.
Bộ Y tế cũng đang triển khai một cái đề án kiểm soát kê đơn và bán thuốc theo đơn.
Theo đó thì sẽ có cái kết nối giữa các cơ sở khám bệnh chữa bệnh với các cơ sở bán thuốc.
Để làm sao đó thì để cho cái việc mà bán thuốc theo đơn nó được.
Đảm bảo nghiêm túc. Thế rồi là vấn đề kê đơn của thầy thuốc cũng phải quan tâm hết sức thận trọng khi sử dụng kháng sinh.
Thế rồi là những cái vấn đề tức là khi kiểm soát kê đơn thì giữa quản lý kháng sinh ở các nhà thuốc đó.
Với bán thuốc cho cái người bệnh thì nó phải có cái đồng bộ và kiểm soát được.
Chống kháng thuốc, không hành động hôm nay, ngày mai không thuốc chữa.
Không chỉ một mình ngành y mà chúng ta cần sự vào cuộc của các bộ ngành.
Và sự chung tay của cả cộng đồng để vượt qua thách thức này.